Thưa quý vị, chất vấn và trả lời chất vấn luôn là nội dung được cử tri, nhân dân quan tâm tại mỗi kỳ họp Quốc hội.
Và tại kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15, Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tài chính, Giao thông Vận tải cùng Thống đốc Ngân hàng Nhà nước sẽ trực tiếp trả lời chất vấn tại Quốc hội.
Rất nhiều những câu hỏi, những cái vấn đề được đưa ra để bộ trưởng và tư lệnh của bốn nhóm lĩnh vực.
Cùng tìm giải pháp và biện pháp để xử lý. Chất lượng, thẳng thắn, sôi nổi là những chia sẻ của cư dân mạng.
Qua theo dõi ngày đầu tiên của phiên chất vấn.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan là người đầu tiên đăng đàn trả lời chất vấn vào chiều ngày hôm qua.
Tại nghị trường Quốc hội. Các vấn đề về xuất khẩu nông sản gặp khó, nông sản được mùa mất giá.
Hay những vấn đề về cơ chế chính sách, giải pháp ổn định thị trường cũng đã được các đại biểu Quốc hội đưa ra.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đã chia sẻ suy nghĩ sau khi theo dõi những nội dung trả lời chất vấn của Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan.
Về cơ bản, Bộ trưởng đã nắm được ý nội dung cần hỏi của Bộ trưởng, phân tích thực trạng nông nghiệp nước ta hiện nay.
Tôi đồng tình giải pháp Bộ trưởng đưa ra như việc nông sản dư thừa thì cần trữ lại để chế biến, giảm lượng đưa ra thị trường, tránh việc được mùa mất giá.
Nông nghiệp và phát triển là lĩnh vực rộng, tác động đến mọi hoạt động sản xuất kinh tế của người dân.
Những giải pháp đưa ra cần phải bám vào thực tế, thực tiễn của người nông dân.
Trông chờ vào những giải pháp cụ thể hơn từ tư lệnh ngành nông nghiệp, đây là vấn đề liên quan trực tiếp đến đời sống kinh tế của người dân, nông dân.
Không khí chất vấn tại kỳ họp lần này được đánh giá chất lượng, thẳng thắn và dân chủ.
Cùng với việc chia sẻ những cảm thông, khó khăn đối với từng lĩnh vực ngành cụ thể.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã thẳng thắn chia sẻ những đề xuất, góp ý và mong muốn kỳ vọng trong lĩnh vực nông nghiệp.
Là người làm nông nghiệp suốt hơn 20 năm, điều trăn trở nhất của bà con chúng tôi là làm sao có được thị trường tiêu thụ ổn định để tránh việc bị ép giá hay không tiêu thụ được.
Sau dịch bệnh, mọi thứ đối với nông nghiệp đều rất khó khăn, cần nhiều hơn sự hỗ trợ đối với người nông dân, nông nghiệp.
Cuộc sống của nông dân vẫn gặp nhiều khó khăn.
Điệp khúc được mùa mất giá, giải cứu nông nghiệp.
Thì vẫn chưa đến hồi kết.
Đề nghị cần có giải pháp để đảm bảo cho thị trường trong nước và thị trường xuất khẩu.
Một trong những phương châm hoạt động chất vấn là đi tới tận cùng của mỗi vấn đề.
Vì vậy, phiên chất vấn được nhiều cư dân mạng mong muốn những câu hỏi, câu trả lời đối với mỗi vấn đề đều đi đến tận cùng.
Trong đó phải tăng cường hơn nữa trách nhiệm của người đứng đầu ở mỗi lĩnh vực chất vấn.
Mong đợi phần chất vấn của Bộ trưởng Bộ Tài chính, đặc biệt liên quan đến những hoạt động của thị trường chứng khoán.
Thời gian qua, rất nhiều vụ việc đã thao túng, làm giá đối với thị trường này, tác động rất tiêu cực.
Mong làm rõ: 1. Vấn đề BOT thu phí không dừng. 2. Thu thuế bất động sản áp giá nào để thu, thu rồi sau giải phóng mặt bằng áp giá nào để đền bù. Nhiều công trình giao thông xuống cấp, làm ẩu, việc kiểm tra giám sát còn rất nhiều bất cập.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cần phải có những giải pháp xử lý rứt điểm tình trạng này.
Tránh gây bức xúc bởi giao thông liên quan đến việc đi lại, buôn bán của.
bộ trưởng bộ giao thông vận tải cần phải có những giải pháp xử lý rứt điểm tình trạng này buôn bạc